giữ nguyên hiện trạng tại khu vực xử lý nước thải và các đường ống lấy mẫu nước thải để đánh giá mức độ ô nhiễm đồng thời tiến hành đào xung quanh ống xả thải ngầm
chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác

Trong đại dịch COVID-19. Thưa quý vị, Mỹ đang kêu gọi Đức và Liên minh châu Âu EU ngừng dự án dòng chảy phương Bắc 2 đưa khí đốt trực tiếp từ Nga tới Đức, mà Washington coi là công cụ chính trị của Moscow.
Quyền đại sứ Mỹ tại Đức Robin Quinville nhấn mạnh, đã đến lúc Đức và EU cần áp đặt lệnh cấm xây dựng đường ống dòng chảy phương Bắc 2.
Theo Washington, đây không chỉ là một dự án kinh tế đơn thuần mà có thể là công cụ chính trị của Moscow, tiềm ẩn nguy cơ gây chia rẽ châu Âu.
Dự án dòng chảy phương Bắc 2 là đường ống trị giá 10 tỷ euro gần như sắp hoàn thiện dưới biển Baltic và được xây dựng nhằm tăng gấp đôi lượng khí đốt tự nhiên vận chuyển từ Nga tới Đức, nền kinh tế lớn nhất châu Âu.
Dự án đã bị đình lại khoảng một năm trước, song việc xây dựng sẽ được tiếp tục vào cuối tuần này. Dự án hiện chỉ còn khoảng 6% trong tổng chiều dài 1.200 km của đường ống còn dang dở.
Phản ứng với các lệnh trừng phạt của Mỹ với dòng chảy phương Bắc 2, ông Dmitry Peskov, người phát ngôn của Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết Nga sẽ làm mọi cách để bảo vệ lợi ích của mình trong việc triển khai dự án.
Tuy nhiên, ông Peskov từ chối trả lời câu hỏi về khả năng Nga áp đặt một chế độ đặc biệt đối với các doanh nghiệp Mỹ để bù đắp thiệt hại từ các hạn chế có thể xảy ra.
Trước đó, Quốc hội Mỹ đã thông qua dự thảo ngân sách quốc phòng năm 2021, trong đó có các biện pháp trừng phạt mới đối với việc lắp đặt tuyến đường ống dẫn khí đốt dòng chảy phương Bắc 2.
Bộ trưởng Y tế Ấn Độ, người đã tình nguyện tiêm thử nghiệm vaccine COVID-19, vừa cho biết ông đã có kết quả xét nghiệm dương tính với căn bệnh này.
Bộ trưởng Y tế Ấn Độ Haryana Anil Vij đã sung phong trở thành tình nguyện viên đầu tiên cho vaccine COVID-19 của hãng dược Bharat Biotech.
Mang tên Covaxin vào tháng trước. Hôm 20 tháng 11, ông đã được tiêm một liều thử nghiệm Covaxin tại một bệnh viện công ở thành phố Ambala.
Trên Twitter cá nhân, Bộ trưởng Vi thông báo tình trạng sức khỏe và kêu gọi những người đã từng tiếp xúc gần với ông thời gian qua nên tự đi xét nghiệm COVID-19.
Công ty dược Bharat Biotech cho biết các thử nghiệm của họ dựa trên lịch trình hai liều, cách nhau 28 ngày.
Hôm nay, giới chức y tế thủ đô Moscow của Nga đã bắt đầu triển khai tiêm vaccine.
người dân việt nam
Năm cho người dân thông qua hệ thống 70 cơ sở y tế, đánh dấu đợt tiêm chủng đại trà đầu tiên của Nga để ngăn ngừa dịch bệnh COVID-19.
Theo lực lượng chuyên trách chống dịch COVID-19 của Moscow, Sputnik 5 sẽ được ưu tiên tiêm cho các bác sĩ và nhân viên y tế, giáo viên và nhân viên làm công tác xã hội là những người có nguy cơ nhiễm bệnh cao nhất.
Thị trưởng Moscow cho biết trong 5 giờ đầu tiên đã có 5.000 người thuộc các diện nguy cơ cao đăng ký tiêm phòng.
Những người ở ngưỡng 60 tuổi cũng sẽ được phép tiêm phòng.
Những người có vấn đề về sức khỏe, phụ nữ mang thai hay những người từng gặp triệu chứng khó thở trong 2 tuần qua sẽ không được tiêm.
Chính quyền thành phố Moscow đã thiết lập dây chuyền công nghệ và tổ chức tiêm chủng đồng bộ, gồm kho bảo quản vaccine Sputnik 5, tủ lạnh và phòng lạnh để vận chuyển vaccine.

chính quyền thành phố moscow đã thiết lập dây chuyền công nghệ và tổ chức tiêm chủng đồng bộ gồm kho bảo quản vaccine sputnik v
Tại một ngôi làng ở Zimbabwe, người dân đang xếp hàng dài để lấy lương thực trong bối cảnh dịch COVID-19 vẫn đang hoành hành tại đây.
Khi đại dịch làm trầm trọng thêm tình cảnh khó khăn của những khu dân cư nghèo, thì những người khuyết tật tại đây lại càng khó khăn hơn trong việc tiếp cận với nguồn lương thực hay nước sạch, chứ chưa nói tới thiết bị vệ sinh, sát khuẩn để giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Trong khi đó tại Mỹ, các hướng dẫn hạn chế tiếp xúc nhằm ngăn chặn sự lây lan của virus SARS-CoV-2 vô hình chung lại khắc sâu tâm lý bị cô lập, bị bỏ quên trong những người khuyết tật, càng khiến tinh thần những người khuyết tật chịu ảnh hưởng nghiêm trọng.
Cùng với đó, nguy cơ về sức khỏe cũng gia tăng.
Virus SARS-CoV-2 đã tạo ra những thách thức chưa từng có, không chỉ với những người khuyết tật mà còn cả những đơn vị hỗ trợ người khuyết tật.
Trong những ngày đầu đại dịch, chúng tôi đã phải tạm dừng hầu hết các chương trình và các trung tâm việc làm dành cho người khuyết tật, ngay cả khi lệnh cách ly đã được nới lỏng.
Các chương trình hỗ trợ người khuyết tật khởi động lại thì cũng rất ít người tham gia, bởi nhiều người sức khỏe đã sa sút nghiêm trọng sau thời gian dài.
Do không thể tiếp cận các dịch vụ y tế hoặc không thể đeo khẩu trang.
Trước khi dịch COVID-19 bùng phát, những người khuyết tật vốn đã được đánh giá là nhóm dễ bị tổn thương nhất vì đa số người khuyết tật là phụ nữ, trẻ em và người trên 60 tuổi.
Ngay cả trong những trường hợp bình thường, người khuyết tật cũng ít được tham gia vào cộng đồng và tiếp cận với các dịch vụ chăm sóc sức khỏe, giáo dục, việc làm.
Những người khuyết tật thường có thể trạng yếu hơn, tỷ lệ hoàn thành giáo dục thấp hơn, cơ hội kinh tế ít hơn và tỷ lệ nghèo đói cao hơn những người bình thường.
Mặc dù chính phủ nhiều nước đã rất nỗ lực hỗ trợ để giúp người khuyết tật tham gia đầy đủ vào cuộc sống xã hội và hưởng các lợi ích cộng đồng, cuộc khủng hoảng toàn cầu mang tên COVID-19 lại đang khiến những nỗ lực ấy đổ sông đổ bể.
Đại dịch đang làm gia tăng sự bất bình đẳng và gây ra những mối đe dọa mới.
Covid-19 đang nới rộng hơn những bất bình đẳng cố hữu, bộc lộ sự kỳ thị và càng cho thấy rõ hơn nỗ lực đưa người khuyết tật hòa nhập cộng đồng là vô cùng cấp thiết.
Liên Hợp Quốc năm nay đã lựa chọn chủ đề Xây dựng lại tốt hơn, hướng tới một thế giới sau COVID-19, hòa nhập khuyết tật, dễ tiếp cận và bền vững cho Ngày Quốc tế Người Khuyết tật mùng 3 tháng 12.
Chủ đề này là sự tiếp nối chiến lược hòa nhập cộng đồng của Liên Hợp Quốc, được khởi động từ tháng 6 năm 2019 với mục tiêu xây dựng nền tảng cho tiến trình bền vững và mang tính chuyển đổi về hòa nhập người khuyết tật thông qua tất cả các trụ cột hoạt động của Liên Hợp Quốc.
Mục tiêu của Liên Hợp Quốc là thúc đẩy và tạo cơ hội cho sự hòa nhập của người khuyết tật, giúp họ ứng phó và phục hồi sau đại dịch COVID-19, ngăn chặn hoàn toàn sự lây lan của virus để có một sự bắt đầu lại tốt hơn.

Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Thân ái, chào tạm biệt.